Dương. Từng có tiền án 7 năm về tội cướp tài sản, có tiền sử nghiện ma túy. Vừa mới ra tù cuối năm 2019, nhưng Khoa lại theo đường cũ khi thực hiện hành vi cướp tài sản người đi đường.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khoa khai nhận do vừa mới ra tù không có tiền tiêu xài.
Nên đối tượng đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Nhiều những cái vụ án nó có tính chất trẻ hóa, tức là những cái đối tượng phạm tội ở đây đều là những cái lứa tuổi từ 18 đến.
Đôi mươi. Điều đó cho thấy rằng là một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay đã không có cái sự tu trí, không có cái sự rèn luyện phấn đấu.
Mà luôn luôn là có một cái thói quen là lười lao động và sống tụ tập buông thả, ham chơi.
Và khi mà không có tiền để thỏa mãn những cái nhu cầu tiêu khiển của mình.
Thì chỉ có một cái con đường duy nhất là con đường cái ranh giới mà mong manh nhất dẫn từ cái việc mà những cái thú vui.
Những cái thú nghiện ngập đấy dẫn đến đó là con đường đi trộm cắp hoặc.
Đi cướp tài sản.
Để chủ động phòng ngừa với tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Khi tham gia giao thông không nên đeo nhiều đồ trang sức có giá trị.
Không đeo, treo túi xách bên người hoặc để bên giò xe.
Không cầm hoặc nghe điện thoại di động khi điều khiển phương tiện.
Để tránh bị kẻ xấu lợi dụng cướp giật, vừa mất tài sản, vừa nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe.
Mọi người cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Chủ động đề phòng, tự bảo vệ tài sản của mình.
Không tạo sơ hở cho đối tượng ra tay hành động.
Người dân khi bị đối tượng cướp, cướp giật tài sản hoặc chứng kiến sự việc.
Hãy nhanh chóng điện thoại báo cho lực lượng công an nơi gần nhất để xử lý kịp thời.